Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh yếu ở phía Bắc tăng cường xuống nước ta kết hợp với hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Nên đêm nay và ngày mai Bắc Bộ được dự báo sẽ tiếp tục có mưa rào và rông.
Trong đó khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 30 60 mm.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối và đêm nay đến sáng ngày mai, sau đó mưa giảm dần.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ không cao, phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Nhưng lưu ý mưa lớn có khả năng gây ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh nên người dân cần hết sức lưu ý.
Đối với các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với thời gian mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Sau đó mưa giảm nhanh, ngày mai trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Quảng Bình xuống đến Bình Thuận chỉ có mưa rào và rông vài nơi về chiều tối, ngày trời nắng.
Với nhiệt độ phổ biến từ 33 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và chiều tối mai vẫn có mưa rào và rông, nhưng ban ngày trời có nắng nhiều.
Tại Tây Nguyên có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ ban ngày khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Tại khu vực Nam Bộ vẫn có nắng nóng diện rộng, cục bộ có nơi có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất ngày trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Trên biển, trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Vịnh Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống dưới 10 km, nguy cơ xảy ra tình trạng tố lốc và gió giật mạnh.
Trong khi đó, các vùng biển ngoài khơi đều chỉ có mưa ở một vài nơi, tầm nhìn thoáng đãng.
Khu vực Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa phổ biến có gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Riêng khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.